Sở Giao thông Vận tải tp Hcm sẽ tiến hành kiểm tra các chợ hoa Tết Canh Tý năm 2020.
Và kiểm tra các điểm bán hoa tự phát ảnh hưởng đến tình hình giao thông, an ninh trật tự.
Từ ngày 17 tháng 1 năm 2020 đến 24 tháng 1 năm 2020, tức ngày 23 tháng Chạp đến ngày 30 tháng Chạp.
Đoàn kiểm tra các chợ hoa Tết của thành phố sẽ rà soát, phát hiện, khắc phục, chấn chỉnh.
Các sai sót trong công tác tổ chức chợ hoa Tết Canh Tý năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó các chợ hoa cấp thành phố và các chợ hoa cấp quận huyện tổ chức sẽ được tiến hành kiểm tra.
Ngoài các chợ hoa cấp thành phố như công viên 23 tháng 9, công viên Gia Định, công viên Lê Văn Tám.
Và các chợ hoa Tết cấp quận huyện, lực lượng chức năng còn kiểm tra các điểm bán hoa tự phát.
Tại các nơi công cộng có ảnh hưởng đến tình hình giao thông, an ninh trực tự nếu có.
Nội dung kiểm tra bao gồm vị trí, quy mô và mặt hàng tại các chợ hoa Tết.
Đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự và an toàn cháy nổ, an toàn thực phẩm, vệ sinh, mỹ quan.